Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng bắt đầu triển khai chương trình Con nuôi của người lính Bộ đội Biên phòng vào năm 2000.
Nhưng trước đó, đồn biên phòng A Vao, tỉnh Quảng Trị đã nhận nuôi những đứa trẻ có hoàn cảnh khó khăn ở các bản làng trên địa bàn đóng quân.
Thể hiện tấm lòng sẻ chia, thắt chặt tình quân dân đối với những người lính mang quân hàm xanh nơi biên cương của Tổ quốc.
Tháng 10 năm 2018, đồn biên phòng A Vao, tỉnh Quảng Trị đã đón những đứa trẻ này về nuôi dưỡng.
Được sống trong ngôi nhà do các chiến sĩ bộ đội biên phòng làm, các em cảm thấy vô cùng hạnh phúc.
Từ chỗ không biết mặt chữ cái như thế nào, nhờ sự tận tình giúp đỡ của các thầy cô giáo cũng như các chiến sĩ bộ đội biên phòng, giờ các em đã biết đọc, biết viết.